Nhiều năm qua, hàng trăm hộ dân ở xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Luôn phải sống trong cảnh mất ăn mất ngủ.
Nguyên nhân là do công ty cổ phần xi măng Đồng Lâm nổ mìn khai thác mỏ đá để sản xuất xi măng.
Khiến đá bay tứ tung, nhà cửa của người dân thì bị nứt vỡ, khói bụi mù mịt.
Và sau nhiều năm chịu đựng thì hiện tại việc di rời doanh nghiệp này ra khỏi khu vực vẫn đang tiến triển rất chậm.
Công ty cổ phần xi măng Đồng Lâm được cấp mỏ đá rộng hơn 90 hectare.
Tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Từ năm 2014, công ty đã giao công ty Tân Việt Bắc tổ chức nổ mìn khai thác.
Và từ đây, cuộc sống của hàng trăm hộ dân ở ba thôn Xuân Lộc, Xuân Điền Lộc và Cổ Xuân, Quảng Lộc, xã Phong Xuân bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Không dừng lại ở việc nhà cửa bị nứt nẻ do rung chấn, hoạt động khai thác mỏ đá này cũng được cho là nguyên nhân gây ra lún sụt trên cánh đồng thôn Mõm Lang ngay sát mỏ đá và trong vườn một số hộ dân.
Thống kê của xã Phong Xuân cho thấy năm 2015 trên cánh đồng xuất hiện cùng lúc 36 hố lún sụt và công ty xi măng đã thuê chuyên gia đến xử lý.
Nhưng đến năm 2019, tình trạng này xuất hiện trở lại.
Các hố này vừa gây mất đất sản xuất.
Vừa gây mất nước nhanh trên các thửa ruộng.

Văn bản và tờ trình để gửi lên cấp trên, cấp huyện và cấp tỉnh. Tuy nhiên đến nay thì cũng đang mới bước khảo sát và chưa có cái ý kiến cuối cùng là có.
Đại diện công ty cổ phần xi măng Đồng Lâm khẳng định những thiệt hại về nhà cửa, ruộng đồng của người dân, công ty đều đã có mức hỗ trợ ở mức tối đa.
Có những thiệt hại dù được xác định không phải lỗi do công ty, nhưng công ty vẫn hỗ trợ để người dân sớm ổn định cuộc sống.
Tuy nhiên về lâu dài, công ty và cả chính quyền địa phương đều muốn lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đáp ứng nguyện vọng được di rời ra khỏi vùng ảnh hưởng của người dân.
Bởi phía công ty dù có hỗ trợ nhưng nổ mìn phá đá vẫn là công việc hàng ngày của họ.
Điều này có nghĩa sau mỗi tiếng mìn nổ là nhà cửa vẫn tiếp tục bị rung chấn, hư hỏng.
Và khác với căn nhà, nỗi lo, sự bất an của người dân lúc này vẫn chưa thể khắc phục.